Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là các giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, công ty trách nhiệm hữu hạn Ficap Việt Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solution về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an tp Hồ Chí Minh xác định từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023, thông qua hai trang webamo.vn và findo.vn.
Ba công ty nói trên đã giải ngân cho vay hơn 2 triệu lượt, tổng cộng hơn 6.072 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4.123,4 tỷ đồng.
Với lãi suất thấp nhất là 153,2% và cao nhất là một.
Gấp từ 7 đến 64 lần mức lãi suất theo quy định.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Lực lượng chức năng thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục điều tra xác minh để xử lý các đối tượng.
Ngang nhiên sử dụng hung khí rượt đuổi nhau gây náo loạn trên đường 2 tháng 9.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook đã lan truyền đoạn clip dài 37 giây.
Của một ô tô đi đường đã ghi lại cảnh hai nhóm đối tượng đi trên nhiều xe máy.
Sử dụng bom xăng và dao phóng lợn mã tấu rượt đuổi nhau hết sức manh động.
Sự việc xảy ra vào khoảng 21 h ngày 27 tháng 5 tại khu vực đường 2 tháng 9 gần cổng Khang Linh, phường 10.
Một nhóm đối tượng liên tục dùng bom xăng ném.
Nhóm còn lại đi trên ba bốn chiếc xe máy cầm theo mã tấu, dao phóng lợn đuổi theo nhóm ném bom xăng.
Ngay trong đêm, công an thành phố Vũng Tàu, công an phường 10 đã tiếp nhận thông tin.
Và triển khai các biện pháp nghiệp vụ để xác minh điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ án người đàn ông sát hại con ruột của mình sau đó bỏ trốn vào rừng sâu.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết hiện nay đang tập trung truy bắt đối tượng.
Trước đó, đối tượng Đinh Văn Thôi, 45 tuổi, trú ở xã Sơn Thủy, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Xảy ra mâu thuẫn với vợ.
Sáng ngày 27 tháng 5, Thôi đã dùng dây thừng treo cổ con gái 4 tuổi và bản thân.
Khi người vợ về thì phát hiện.
Cắt dây giải cứu, đưa hai cha con đến trạm y tế xã Ba Vì.
Nhưng nhân viên y tế xác định cháu bé tử vong trước đó.
Ngay sau đó Thôi đã bỏ trốn vào khu vực rừng giáp danh giữa tỉnh Quảng Ngãi và Con Tum.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với huyện Ba Tơ đang tập trung truy bắt Đinh Văn Thôi trốn trong rừng sâu.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng công an tỉnh An Giang.
Tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ không số trên đường số 2 Tây Sông Hậu thuộc khóm Mỹ Thọ.
Phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên và phát hiện hàng chục thanh thiếu niên dương tính với chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong căn hộ có 13 nam, 4 nữ độ tuổi từ 16 đến 34 tuổi đang tập trung.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm hai đĩa xứ có chứa ma túy.
Viên ma túy tổng hợp và hai bọc ni lông có chứa ma túy cùng với nhiều dụng cụ sử dụng cho hành vi bay lắc của các đối tượng.
Qua kiểm tra nhanh cho kết quả.
Mười bốn đối tượng dương tính với chất ma túy, hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Là một huyện xa nhất của tỉnh miền núi Yên Bái, tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn huyện Mù Cang Chải có chiều hướng phức tạp.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn tinh vi như lợi dụng địa bàn, địa hình đồi núi.
Thường xuyên thay đổi phương thức liên lạc giao dịch để che mắt lực lượng chức năng.
Và để giành thế chủ động trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Công an huyện Mù Cang Chải đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, tập trung nắm bắt tình hình, địa bàn.
Phân tích đánh giá phương thức thủ đoạn hoạt động, kịp thời đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Tội phạm về ma túy hoạt động ngày càng tinh vi, manh động, xảo quyệt và liều lĩnh.
Tỷ lệ người nghiện ở ngoài cộng đồng còn cao.
Là huyện tập trung nhiều đồng bào dân tộc thiểu số, cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Người dân nơi đây dễ bị các đối tượng xấu lợi dụng vào các đường dây phạm tội.
Đã khiến tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái ngày càng có chiều hướng phức tạp.
Để nâng cao trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Thì đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy đã tiến hành triển khai các biện pháp về nghiệp vụ và đặc biệt là chắc tình hình địa bàn.
Và các đối tượng nghiện tại địa bàn để quản lý.
Và tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật đối với lại người dân.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an huyện Mù Cang Chải đã khởi tố 13 vụ, 17 bị can.
Xử phạt hành chính 25 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 820 gam ma túy các loại.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, công an huyện Mù Cang Chải đã triển khai đồng bộ hiệu quả nhiều giải pháp.
Cùng với tinh thần quyết tâm tấn công chấn áp tội phạm, không để hình thành điểm nóng tại địa bàn.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi ba đến nay công an huyện mù căng trải đã khởi tố mười ba vụ mười bảy bị can xử phạt hành chính hai mươi năm đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy

Làm tốt công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản về đối tượng, về địa bàn.
Cũng như phát huy cái vai trò của công an cơ sở trong việc rà soát, quản lý đối tượng nhân thân xấu, đối tượng có nghi vấn hoạt động ma túy.
Để phối hợp các đội nghiệp vụ áp dụng các biện pháp quản lý, chủ động kế hoạch đấu tranh, ngăn chặn không để hình thành điểm tụ điểm phức tạp gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Ngoài sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an huyện Mù Cang Chải, trong cuộc chiến nóng bỏng này rất cần sự chung tay của các đoàn thể và mỗi người dân.
Để góp phần ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy, giúp làm trong sạch địa bàn, bảo vệ bình yên cho mỗi bản làng vùng cao.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp cùng với các đơn vị liên quan để điều tra xác minh.
Nghi can đã gây ra hàng loạt vụ cậy cửa đập phá kính xe ô tô của người dân để qua đêm ở ngoài đường để trộm cắp tài sản.
Trước đó vào rạng sáng ngày 27 tháng 5, chủ nhân của chiếc xe ô tô Santa Fe đỗ qua đêm trên vỉa hè đường Trường Chinh.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã bị kẻ gian cậy cửa lẻn vào lục tung lấy đi một số giấy tờ quan trọng.
Vào sáng ngày 22 tháng 5 trên đường Nguyên Hồng, thành phố Buôn Ma Thuột, hai đối tượng bịt mặt đã ngang nhiên cậy cửa xe ô tô của một người dân đỗ trên vỉa hè.
Xông vào lục lọi tìm kiếm đồ đạc.
Còn vào đêm ngày 20 tháng 5, một người dân đỗ xe trên đường Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột cũng bị kẻ gian đập vỡ cửa kính lục lọi.
Lấy đi một số giấy tờ xe cùng với chiếc laptop trị giá hơn 20 triệu đồng.
Trước khi vụ việc được làm rõ, công an thành phố Buôn Ma Thuột khuyến cáo các chủ xe cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Khi đỗ xe ô tô qua đêm ở những nơi không có người trông coi thì cần phải mang theo đồ đạc, túi xách có giá trị ra khỏi xe để kẻ gian trộm cắp không có cơ hội phạm tội.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thái Bình vừa xử phạt hành chính đối với tài khoản Facebook cá nhân.
Của Lê Thị Ánh Tuyết sinh năm 1985, trú tại xã Đông Á, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, đã đăng tải một bài viết có nội dung sai sự thật.
Nội dung bài viết có tiêu đề là nhà máy rác quy mô 17 hectare.
Thiêu hủy rác của 7 tỉnh đổ về xã Đông Á, mức độ ô nhiễm khủng khiếp nên người dân phản đối.
Bài viết đã gây hoang mang dư luận, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận thấy hành vi của mình là không đúng, sai với quy định của pháp luật.
Chủ tài khoản Facebook đã tự nguyện xóa bài viết.
Đăng tải bài đính chính lên trang Facebook cá nhân và các hội nhóm xã Đông Á.
Để tuyên truyền cho người dân xã Đông Á được biết, hiểu đúng về quy mô của nhà máy xử lý rác thải.
Đồng thời chịu trách nhiệm nộp phạt hành chính về hành vi sai trái của mình.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án và bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng.
Vào ngày 26 tháng 5 tại khu vực bản Gia Phú A.
Xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng người Lào.
Là Ly A Hoa và Trang Tơ Vàng đều trú ở tỉnh Phong Sa Ly, Lào, đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 8 bánh heroin khối lượng khoảng 2,8 kg, một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Khi bị vây bắt, các đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời.
Công an thành phố Thái Bình vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng là Nguyễn Sơn Thành, chú ở tỉnh Nam Định.
Hoàng Thái Tuấn, Lê Bảo Tín, Vũ Thanh Sang cùng chú ở tp Hcm, Phạm Trung Thành, chú ở tỉnh Thái Bình.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ hai máy tính xách tay.
Bảy điện thoại di động, hai máy in màu, 18 con dấu cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Quá trình đấu tranh, cơ quan công an xác định đường dây trên hoạt động từ tháng 8 năm 2022 do Nguyễn Xuân Thành cầm đầu.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook chạy quảng cáo nhận làm băng cấp các loại giấy tờ giả, cam kết là phôi thật bằng thật.
Để vận chuyển giấy tờ giả cho các cá nhân đặt hàng, Lê Bảo Tín là quản lý bưu cục thuộc công ty chuyển phát nhanh GNT.
Tại phường 12 quận Tân Bình, tp hcm sẽ chuyển các giấy tờ giả cho Thành đăng ký tên sản phẩm là tranh thổ cẩm, tranh đính đá, sim thẻ.
Chọn hình thức thanh toán chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng. Nếu như các đơn hàng bị chuyển hoàn về bưu cục thì Tín sẽ hủy toàn bộ các đơn hàng.
Tại Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai vừa triệt phá bắt giữ thành công nhóm đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài sản của các tiểu thương trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trước đó, trong những ngày đầu tháng.
Bốn năm 2023, liên tiếp nhiều tiểu thương tại chợ Kim Tân, Nguyễn Du, Cốc Lếu gửi đơn trình báo tới cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Về việc đã bị một đối tượng nữ giới dùng thủ thuật là đổi tiền rách rồi lợi dụng sự mất kiểm soát để chiếm đoạt số tiền lớn của các tiểu thương.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khoanh vùng điều tra bắt giữ các đối tượng có liên quan gồm Trần Thị Gái, Quách Đức Huấn, Lại Thế Đáp, cùng chú ở tỉnh Thái Bình.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, một xe mô tô, một điện thoại di động và 47 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại An Giang, Công an tỉnh An Giang cho biết Công an thị xã Tân Châu đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Lực 23 tuổi và Nguyễn Văn Đô 18 tuổi cùng chú ở thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó Lực và Đô đến trung tâm thương mại thị xã Tân Châu, phát hiện trong khu chợ cá có rất nhiều vật dụng của các tiểu thương buôn bán cá để lại và không có người trông coi.
Nên đã lấy trộm tổng cộng 55 mâm thau chảo nhôm có tổng trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Tài sản trộm cắp được hai đối tượng mang về nhà cất giấu.
Sau đó đem bán phế liệu để lấy tiền tiêu xài.
Thời tiết đang bước vào cao điểm của mùa nắng nóng và rất nhiều người dân muốn mở các cửa sổ hay là cửa thông gió để lấy khí trời giúp cho ngôi nhà của mình thoáng mát hơn.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những nguyên nhân tạo điều kiện cho kẻ gian thực hiện đột nhập trộm cắp tài sản.
Những vụ việc vừa được công an thành phố Đà Nẵng phát hiện làm rõ trong thời gian vừa qua cho thấy vẫn còn sự chủ quan của một bộ phận người dân.
Trong tự phòng và bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là đối tượng Phan Minh Hậu, 26 tuổi, trú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có công việc làm ổn định nhưng muốn có tiền để tiêu xài nên Hậu nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 3 năm 2023 cho đến nay, Hậu khai nhận đã thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn quận Cẩm Lệ cũng như toàn địa bàn thành phố.
đem bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Được biết, Hậu từng chấp hành án về hành vi nói trên, vừa mãn hạn tù lại tiếp tục tái phạm. Lợi dụng giờ khuya, lúc người dân đang ngủ, đột nhập vào nhà bằng cửa sau, lấy tục quýt bẻ khóa và vô phòng khách phòng.
Còn đây là nhóm đối tượng từ 15 đến 16 tuổi.
Gồm Lê Quốc Huy.
chú quận Sơn Trà.
Nguyễn Thành Đạt.
Và Võ Văn Tùng.
Cùng chú quận Thanh Khê.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ khi cùng rủ nhau đi đột nhập các xe ô tô không khóa cửa để trộm cắp tài sản của người dân.
Cả ba thống nhất để Huy đứng ngoài cảnh giới, còn Tùng và Đạt vào lấy tài sản.
Khuya ngày 23 tháng 4, trên đường Nguyễn Trung Ngạn, nhóm này đã đột nhập vào một ô tô, lấy được một dây chuyền vàng giá trị hơn 700 triệu đồng, chia nhau mua điện thoại đời mới, dây chuyền vàng để đeo và tiêu xài cá nhân.
Thậm chí cho tiền cả người thân, bạn bè.
Bắt đầu từ ga Đà Nẵng là 12 giờ đi dọc các tuyến đường để mở cửa ô tô.
Kêu nhà cần tiền gấp nên rủ nên em mới giúp.
Đây là những đối tượng là thường là vị thành niên bỏ nhà đi lang thang, sống với nhau là thành từng nhóm và thực hiện hành vi trộm cắp để nuôi sống bản thân.
Trong thời gian nắng nóng nhưng với quyết tâm vào cuộc của lực lượng cảnh sát hình sự thì sau 5 ngày chúng tôi đã xác định đối tượng và tiến hành bắt truy thu toàn bộ số tang vật.
Trên đây chỉ là một trong số những vụ án về trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thời gian qua mà công an quận Cẩm Lệ và công an các đơn vị địa phương của Đà Nẵng phát hiện được.
Sự chủ quan và mất cảnh giác của người dân dẫn đến việc đột nhập, trộm cắp của kẻ gian.
Chúng tôi muốn khuyến cáo với người dân.
Thứ nhất là hạn chế việc là cung cấp thông tin thể hiện rằng việc mình không có ở nhà.
Ví dụ như trong các dịp lễ, ví dụ như là đi làm mà đối tượng nó biết được cái luật đi làm mà không có nhà chúng ta thì nó sẽ đột nhập vào.
Thứ hai là việc là tăng cường gia cố cái cửa, đóng cửa, tăng cường cái gia cố cái khóa.
Ngoài ra có thể là trang bị nâng cấp thêm cái hệ thống camera an ninh.

Nhằm phòng ngừa tình hình tội phạm trộm cắp tài sản.
Cẩn trọng và cảnh giác là vấn đề cốt lõi trước thủ đoạn của các loại tội phạm. Rồi, cụ này là cũng đột nhập từ phía sau vào
Cụ thể hơn, đối với tội phạm trộm cắp, không tạo điều kiện, không chủ quan vẫn là vấn đề cốt lõi để mỗi người dân tự phòng, tự bảo vệ lấy tài sản của mình trước thủ đoạn của các đối tượng.
Rạng sáng ngày hôm nay, Trung tâm Chỉ huy Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận tin báo.
Cháy nhà dân ở địa chỉ số 18 đường Lê Sao, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Vụ cháy đã làm một người chết, hai người bị thương, các nạn nhân đều là thanh niên còn trẻ tuổi.
Lực lượng chức năng đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình và Tân Phú xuất 7 xe cứu hỏa cùng 45 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại thời điểm có mặt, căn nhà 3 tầng, một trệt và 2 tầng đã chìm trong biển lửa đỏ rực.
Sau gần 2 giờ đồng hồ tiếp cận đám cháy mới được lực lượng chức năng chữa cháy chuyên nghiệp dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã làm một người chết và hai người bị thương, 378 m hai diện tích căn nhà bị cháy rụi cùng nhiều tài sản.
Hiện nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được điều tra.